Ngày 29 tháng 12 tại huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, Bộ Tư lệnh Vùng 5 Hải quân tổ chức gặp mặt đoàn đại biểu các địa phương và phóng viên báo chí thăm và chúc Tết cán bộ chiến sĩ vùng 5 Hải quân nhân dịp Xuân Canh Tý 2020.
Năm nay tham gia có 11 đoàn đại biểu thuộc 9 tỉnh, thành phố khu vực phía Nam, doanh nghiệp và Trung ương Đoàn Thanh niên Việt Nam cùng 56 phóng viên các cơ quan báo chí trung ương và địa phương đến thăm chúc Tết cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Vùng 5 Hải quân ở huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang và nhân dân trên vùng biển Tây Nam của Tổ quốc nhân dịp Xuân Canh Tý 2020.
Chiều cùng ngày, các đoàn đại biểu thăm chúc Tết các đơn vị Lữ đoàn 127, Tiểu đoàn 565, Tiểu đoàn 553 và Tiểu đoàn 563 thuộc Bộ Tư lệnh Vùng 5 Hải quân.
Theo kế hoạch, từ ngày 29 tháng 12 năm 2019 đến ngày 3 tháng 1 năm 2020, đoàn sẽ xuống tàu đi thăm chúc Tết chiến sĩ nhân dân các đảo Thổ Chu, Hòn Khoai, Hòn Chuối, Nam Du và Hòn Đốc.